Ngày 21 tháng 9 tại Thanh Hóa, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam đã tổ chức hội nghị khoa học Huyết học truyền máu toàn quốc năm 2000.
Hội nghị diễn ra từ ngày 21 tháng 9 đến hết ngày 23 tháng 9.
Với sự tham gia của hơn 700 đại biểu trong nước, 10 chuyên gia quốc tế, hội nghị đã được các chuyên gia đến từ Mỹ, Úc, Israel, Singapore và Thái Lan.
Cập nhật kiến thức mới nhất của chuyên khoa huyết học và truyền máu hiện đại như các tiến bộ trong ghép tế bào gốc tạo máu.
Nâng cao vai trò của chuyên gia huyết học trong điều trị chứng Gaucher, cập nhật kiến thức về truyền máu lâm sàng.
Cập nhật điều trị hemophilia trong tương lai và cung cấp nguồn máu an toàn.
Qua đây, các kiến thức, kinh nghiệm thực tiễn của thế giới được cập nhật, ứng dụng tại Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để chuyên khoa huyết học truyền máu tiếp tục giao lưu học hỏi và hội nhập với nền y học thế giới.